Tại tỉnh An Giang, người dân tại khu vực khóm Bình Thới 1, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1977, trú khóm Bình Thới 3, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, đang có hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghi ngờ anh Đỗ Minh Tài sinh năm 1985, trú phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, lấy trộm tài sản của gia đình.
Sau khi nhậu xong, Vinh đến khu vực tổ 11 khóm Bình Thới 1, phường Bình Khánh thì gặp Tài đang đi bán vé số.
Vinh đã hành hung nạn nhân rồi cướp đi 18 tờ vé số, một điện thoại di động, một đồng hồ đeo tay và 173.000 đồng tiền mặt.
Trước đó khoảng một tháng, Vinh cũng đã hành hung Tài rồi chiếm đoạt 30 tờ vé số.
Và một điện thoại di động. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tiếp tục xác minh làm rõ.